Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Thanh Hóa lần thứ 19, nhiệm kỳ 2020-2025 sẽ diễn ra từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 10.
Hiện tại các địa phương trong tỉnh đã tổ chức thành công Đại hội đại biểu Đảng bộ cấp cơ sở và trên cơ sở.
Đạt được sự nhất trí cao trong sắp xếp cán bộ cũng như phương hướng nhiệm vụ trong thời gian tới.
Mường Lát là huyện có 100% số xã thuộc diện nghèo.
Trong nhiệm kỳ 2015-2020, giá trị sản xuất bình quân tại địa phương này đạt 8,6.
Tổng giá trị sản xuất năm 2020 ước đạt 885 tỷ đồng.
Thu nhập bình quân đầu người trên 20 triệu đồng một năm, tăng 4,7 triệu đồng so với năm 2007.
Trong nhiệm kỳ này, chúng tôi cũng sẽ xây dựng 2 đến 3 xã sẽ phải đến đích thoát nghèo.
Và đến 2030 thì cơ bản các xã cũng phải đảm bảo thoát nghèo.
Để cùng đồng hành với.
Đảng bộ tỉnh Thanh Hóa thực hiện hoàn thành cái chỉ tiêu mục tiêu, các cái chỉ tiêu mục tiêu theo nghị quyết 58 của Bộ Chính trị.
Trong 5 năm tới, huyện Quan Hóa thông qua 3 chương trình trọng tâm gồm phát triển kinh tế nông lâm nghiệp, công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp, dịch vụ, thương mại.
Mà trọng tâm là du lịch, chương trình nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức đảng và đảng viên, xây dựng đội ngũ cán bộ đáp ứng yêu cầu trong thời kỳ mới.
Mục tiêu của Quan Hóa trong giai đoạn hiện nay đó là phấn đấu đến năm hai nghìn.
Thoát khỏi huyện nghèo và đến năm 2030 trở thành huyện khá của khu vực miền núi.
Hướng tới Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 19, Thanh Hóa xác định phương châm đó là tiếp tục nâng cao năng lực và sức chiến đấu của Đảng bộ.
Phát huy truyền thống văn hóa lịch sử, khát vọng thịnh vượng và đoàn kết sức mạnh toàn dân.
Đến năm 2025, phấn đấu trở thành vùng tăng trưởng mới ở phía Bắc của Tổ quốc.